do có mâu thuẫn từ trước vĩnh tiêu sang cùng qua nhà ông hiệp để giải quyết mâu thuẫn
Vĩnh kêu Sang cùng qua nhà ông Hiệp để giải quyết mâu thuẫn. Vừa gặp hai bên xảy ra xô xát, thấy ông Hiệp bị nhiều người đánh, anh Nguyễn Đức Tướng chạy đến để giải vây thì bị Sang dùng dao đâm nhiều nhát gây tử vong.
Sau khi gây án, Sang đến công an huyện Tân Hiệp đầu thú.
Ngoài mức án 20 năm tù, Sang còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân 249 triệu đồng và cấp dưỡng cho ba người con của bị hại đến 18 tuổi theo quy định của pháp luật. Từng có 4 tiền án.